Hãy cùng bắt đầu với những thông tin về thời tiết.
Chị Thu Trang thân mến, không biết rằng là.
Ngày hôm nay thì thời tiết miền Bắc cũng như là cả nước như thế nào?
Để đón một ngày cuối tuần với những hoạt động ngoài trời.
Vâng ạ, cảm ơn anh Kiên.
Đa số các tỉnh thành miền Bắc thì có nắng đẹp ạ.
Và nhiều người thì sẽ lên kế hoạch săn mây cuối tuần ở vùng núi cao.
Vì đang vào mùa đẹp nhất.
Tuy nhiên thì ở khắp Bắc Bộ thì đều có hiện tượng sương mù.
Một vài điểm núi cao tại Sơn La, Lào Cai, Hà Giang hay là Lạng Sơn.
Đều có sương mù dày.
Thêm đường đèo cua tay áo thì điều này sẽ khiến cho tầm nhìn bị giảm thấp.
Chính vì thế nên quý vị cần phải đi chậm để kịp thời xử lý những tình huống xấu.
Và từ ngày hôm nay thì không khí lạnh cũng tràn xuống.
Gây mưa nhỏ cho các tỉnh miền Bắc.
Tuy nhiên thì đợt không khí lạnh yếu nên nhiệt độ giảm không nhiều.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 22 cho tới 25 độ C.
Còn đối với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Thì trời nắng đẹp, có gió nhẹ.
Thời tiết khô ráo, không khí se lạnh rất thích hợp cho các hoạt động ngoài trời vào dịp cuối tuần.
Tuy nhiên, khi tham gia các hoạt động ngoài trời.
Thì quý vị cũng cần lưu ý tuân thủ các biện pháp phòng dịch để bảo vệ sức khỏe.
Bên cạnh đó là đừng quên thường xuyên bổ sung nước cho cơ thể trong thời tiết hành khô.